Ngày 18 tháng 8, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã gặp mặt đoàn đại biểu người có công trước Cách mạng tháng 8.
Đây là cuộc gặp mặt thể hiện sự biết ơn và tri ân với những người đã đóng góp công sức vào sự nghiệp cách mạng của Hà Nội và cả nước.
Tại cuộc gặp mặt, các đại biểu bày tỏ sự vui mừng vì được sự quan tâm của Thành ủy Hà Nội đến những người có công trong những năm qua.
Đồng thời, các đại biểu cũng nêu lên một số tâm tư nguyện vọng, kiến nghị thành phố Hà Nội sớm xây dựng tượng đài độc lập, đặt tên đường Cách mạng tháng 8 ở thủ đô và có những hình thức khen thưởng đối với những thành viên đã đóng góp nhiều công sức trước, trong và sau khởi nghĩa tháng 8 thành công.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, Bí thư Thành ủy Hà Nội bày tỏ sự biết ơn và trân trọng những đóng góp to lớn của các đại biểu.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng ghi nhận những kiến nghị và hứa rằng sẽ sớm nghiên cứu, giao nhiệm vụ cho các cơ quan chức năng thực hiện những tâm tư nguyện vọng đó.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng mong rằng các đại biểu sẽ phát huy hơn nữa những phẩm chất cao quý của mình để đóng góp nhiều cho sự phát triển của thủ đô và đất nước.